Dân gian hay gọi là trúng thực, đây là tình trạng ngộ độc do ăn, uống phải thực phẩm bị ôi thiêu lâu ngày dẫn tới nhiễm khuẩn hoặc chứa chất độc, chất bảo quản, thức ăn bị nhiễm độc.
Tùy thuộc vào mức độ ngộ độc mà người bệnh có thể chỉ cảm thấy mệt mỏi, suy nhược cơ thể, nặng hơn có thể dẫn tới suy hô hấp, mất nước, thậm chí có nguy cơ tử vong nếu không được điều trị đúng lúc. Tuy nhiên, nếu tình trạng này được phát hiện và điều trị kịp thời thì bệnh nhân sẽ hồi phục sau vài ngày điều trị. Tùy thuộc vào nguyên nhân và mức độ gây ngộ độc mà những dấu hiệu cấp tính sẽ xảy ra sau vài phút hoặc vài giờ, thậm chí kéo dài cho tới một ngày.
Một vài triệu chứng thường gặp khi bị ngộ độc cấp tính bao gồm có cảm giác buồn nôn hoặc nôn, đau bụng dữ dội, tiêu chảy liên tục, đôi khi phân có lẫn máu, cơ thể cảm thấy mệt mỏi, sốt, suy nhược, chân tay rã rời.
Trong trường hợp ngộ độc nặng, đặc biệt đối với đối tượng là người cao tuổi và trẻ nhỏ dưới 1 tuổi, có thể dẫn tới những triệu chứng nghiêm trọng hơn như mất điện giải, trụy mạch, mất nước, thậm chí cơ thể sẽ bị sốc nhiễm khuẩn.
Chia sẻ với báo Sức khỏe và Đời sống, bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thị Việt Anh, Phó trưởng khoa nội tiêu hóa Bệnh viện 198 đã gợi ý cách cấp cứu ngộ độc thức ăn hiệu quả tại nhà.
Tùy theo cái mức độ ngộ độc thực phẩm từ nhẹ đến nặng mà có thể là có cái cách xử trí, ví dụ như.
Trong các cái trường hợp mà mình đánh giá là ngộ độc mức độ nhẹ thì mình có thể dùng các biện pháp ví dụ như là gây nôn.
Thì trong cái trường hợp mà bệnh nhân vẫn còn tỉnh táo và đặc biệt là bệnh nhân khi mà ngộ độc thực phẩm người ta muốn nôn thì mình có thể dùng nước muối pha loãng, nước muối 9 phần nghìn.
Sau đấy là dùng tay hay mình cái cách là hay gọi là như là kích thích vào cái vùng cuống lưỡi gần họng ấy, giống như cái động tác móc họng ấy, để gây cái cảm giác kích thích nôn cho bệnh nhân nôn ra.
Và nôn được càng nhiều càng tốt.
Nhưng mà đối với cái cách này thì mình phải lưu ý rằng là trong các cái trường hợp mà bệnh nhân mà không còn tỉnh táo, hôn mê thì mình không được áp dụng.
Và đặc biệt là đối với trẻ nhỏ thì mình cũng phải cẩn thận bởi vì dễ gây xước họng của trẻ em.
Và khi mà động tác gây nôn như thế thì phải cho bệnh nhân nằm ngửa hoặc là tránh nằm ngửa, phải nằm nghiêng để tránh cái nước.
Nó sặc vào đường thở. Dạ vâng. Vậy thưa bác sĩ thì cái trường hợp nào thì gọi là ngộ độc thực phẩm nặng và cần phải đưa.
Ngay đến cấp cứu ạ.
Người bệnh thì sau khi ngộ độc thì cũng cần được nghỉ ngơi và bù nước điện giải.
Đặc biệt là mình nên cho bệnh nhân sử dụng uống oresol tại nhà.
Còn trong các cái trường hợp mà thấy bệnh nhân có các cái dấu hiệu ví dụ như là tụt huyết áp, thấy bệnh nhân vã mồ hôi, chân tay lạnh hay là bồn chồn lo lắng hoặc là choáng ngất hay là các cái trường hợp như là rối loạn nhịp tim.
Thì lúc đấy mình cần phải đưa người bệnh đến cơ sở y tế để được cấp cứu kịp thời.
Cũng theo bác sĩ Việt Anh.
Ngộ độc thức ăn là một mối lo trước mắt và luôn luôn có nguy cơ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Bởi đây là bệnh truyền qua thực phẩm xảy ra rất phổ biến, nhất là ở nước ta đang phát triển.
Có nhiều nguyên nhân gây ra tình trạng ngộ độc thức ăn, trong đó có thể là do nguyên liệu làm thức ăn.
Bao gồm vật nuôi, làm thức ăn, trái cây tươi, củ quả, rau xanh, chứa những loại vi khuẩn và cả thủy hải sản bị nhiễm vi khuẩn, virus từ nguồn nước bị ô nhiễm.
Chính vì vậy, lý do đầu tiên làm thức ăn bị nhiễm vi sinh vật đó là do dùng nguyên liệu nhiễm trùng, nguyên liệu sống, rau xanh, trái cây sử dụng phân hữu cơ khi nuôi trồng.
Loại thực phẩm tồn chữ, bảo quản chế biến, vận chuyển không đúng cách cũng sẽ bị lây nhiễm vi sinh vật, từ đó lan tỏa độc tố.
Ngoài ra, ô nhiễm thực phẩm có thể xảy ra khi chúng ta chạm vào nguồn thức ăn bị nhiễm khác.
Hoặc chúng tiếp xúc với vật dụng chế biến thực phẩm bị ô nhiễm như kệ đựng chung thức ăn, đồ sống đồ chín, dao, thớt cũng là lý do gây ra ngộ độc thực phẩm.
Triệu chứng của ngộ độc thực phẩm có thể xuất hiện từ vài giờ cho đến vài ngày kể từ khi bạn ăn thức ăn bị nhiễm độc.
Triệu chứng nặng nhẹ, kéo dài, mau khỏi phụ thuộc vào các loại tác nhân gây ngộ độc, lượng thức ăn tiêu thụ và hệ miễn dịch của bạn.
Việc điều trị ngộ độc thực phẩm sẽ phụ thuộc vào chủng loại gây ra ngộ độc là vi khuẩn, virus hay ký sinh trùng và lượng chất độc đã ăn phải.
Biểu hiện ngộ độc thức ăn có thể là tiêu chảy, có khi chỉ thoáng qua rồi tự hết, cũng có khi rầm rộ, phân toàn nước hoặc có nhảy máu.
Người bệnh có thể đau bụng âm ỉ, mót dặn hoặc quặn từng cơn.
Người bệnh cũng có thể buồn nôn và nôn, có khi kèm theo sốt cao, lạnh run. Nếu kéo dài hơn 24 giờ, dễ dẫn tới tình trạng nhiễm trùng huyết.
Bác sĩ Việt Anh chia sẻ, đau bụng là một trong những biểu hiện của ngộ độc thực phẩm đầu tiên mà bạn thường gặp.
Trong trường hợp ngộ độc thực phẩm, các vi sinh vật gây hại có thể tạo ra độc tố, gây kích ứng niêm mạc dạ dày và ruột.
Điều này có thể dẫn tới viêm đau ở dạ dày, làm xuất hiện các triệu chứng đau bụng.
Nguyên nhân gây ra triệu chứng đau là do sự co thắt cơ dạ dày vùng chân rốn hoặc ruột non quanh rốn để tăng tốc độ chuyển động tự nhiên của ống tiêu hóa.
Nhằm loại bỏ các sinh vật gây hại càng nhanh càng tốt.
Tuy nhiên, đau bụng là triệu chứng phổ biến của nhiều bệnh lý và tình trạng sức khỏe.
Do đó, nếu triệu chứng này xuất hiện đơn lẻ, vẫn chưa đủ điều kiện để kết luận rằng bạn bị ngộ độc thực phẩm.
Tiêu chảy cũng có thể là một dấu hiệu của ngộ độc thực phẩm.
Tiêu chảy là biểu hiện ngộ độc thực phẩm phổ biến, là tình trạng đi phân lỏng trên 3 lần trong khoảng 24 giờ.
Đây là một triệu chứng trúng thực điển hình xảy ra khi tình trạng viêm kéo dài khiến cho ruột làm việc kém hiệu quả.
Trong quá trình tái hấp thu nước và các chất lỏng khác tiết ra trong quá trình tiêu hóa.
Tình trạng tiêu chảy cũng có thể đi kèm với những triệu chứng của ngộ độc thực phẩm khác như.
Cảm giác luôn muốn đi vệ sinh, đầy hơi hoặc đau bụng.
Cách cấp cứu ngộ độc thức ăn tại nhà trong trường hợp bệnh nhân còn ý thức và tỉnh táo, có thể thực hiện một số bước đơn giản như sau.
Gây nôn, nếu bệnh nhân không có dấu hiệu buồn nôn thì cần phải thực hiện gây nôn để giảm bớt độc tố ngấm vào cơ thể.
Bạn có thể dùng tay sạch của mình chọc sâu vào cuống họng người bị ngộ độc để kích thích, gây nôn cho bệnh nhân.
Những thức ăn độc lạ ở trong dạ dày sẽ nôn theo ra bên ngoài.
Bệnh nhân nôn ra được càng nhiều thức ăn trong dạ dày thì chất độc càng hạn chế thấm vào cơ thể.
Một vài lưu ý khi tiến hành gây nôn cho người bị ngộ độc bao gồm.
Để chất độc nôn ra ngoài không bị trào ngược vào phổi, tránh gây sặc thì cần đặt người bệnh ngộ độc ở tư thế nằm nghiêng, đầu kê cao so với thân.
Không dùng biện pháp gây nôn đối với những người bị ngộ độc đang hôn mê mất ý thức vì dễ dẫn tới nguy cơ ngạt thở hoặc bị sặc.
Bù nước, cần phải cho người bệnh uống nhiều nước để bù nước vì cơ thể sẽ bị mất nước sau khi bệnh nhân nôn và bị tiêu chảy.
Có thể cho bệnh nhân bù nước bằng việc bổ sung nhiều nước lọc, nước cạo giang hoặc uống nước oresol bù chất điện giải cho người bị ngộ độc.
Sau đó cần phải gọi cấp cứu kịp thời, gọi cấp cứu 115 lập tức đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất.
Mặc dù đã sơ cứu ban đầu tại nhà, tuy nhiên không đảm bảo, bệnh nhân vẫn có nguy cơ gặp nguy hiểm bất cứ trong trường hợp nào.
Chính vì vậy, bệnh nhân cần được điều trị từ bác sĩ khi đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế.
Cấp cứu và điều trị ngộ độc thức ăn tại bệnh viện.
Khi đến bệnh viện, thông thường các bác sĩ sẽ điều trị cho bệnh nhân theo những phương án như sau.
Uống bù nước và điện giải bằng gói Oreol với liều lượng dành cho người lớn là 2 lít trong 4 giờ đầu.
Còn liều lượng đối với trẻ em là 75 ml trên 1 kg.
Trong trường hợp nếu không uống oreol thì cần phải hòa tan một thìa cà phê muối, hai thìa đường và 1 lít nước lọc.
Có thể thay bằng nước cam, nước chuối, nước dừa vì chúng chứa rất nhiều chất điện giải.
Nếu trong trường hợp bệnh nhân vẫn nôn thì nên cho bệnh nhân uống từ từ từng ít một.
Thuốc chống ỉa chảy chỉ nên dùng cho trường hợp bệnh nhân bị tiêu chảy liên tục.
Nhưng không có dấu hiệu sốt.
Thuốc chống nôn dùng trong trường hợp người bị ngộ độc nôn quá nhiều mà không thể cầm được.
Cần phải theo dõi lượng nước tiểu của người bị ngộ độc.
Cần tăng dần đến mức hơn 500 ml trên 6 giờ là được.
Trong trường hợp lượng nước tiểu của bệnh nhân ít hơn mức đó thì bệnh nhân vẫn có thể bị mất nước.
Hoặc đã bị suy thận cấp, cần đưa biện pháp điều trị cho phù hợp.
Trong trường hợp huyết áp tâm thu ở ngưỡng 90 mm thủy ngân thì cần phải truyền tĩnh mạch.
Cũng theo bác sĩ Việt Anh, có một số biện pháp sau đây có thể phòng ngừa ngộ độc thức ăn.
Bạn có thể áp dụng để tránh bị ngộ độc như sau.
Tuyệt đối tránh sử dụng những loại thực phẩm có chứa chất độc như khoai tây mọc mầm, cá nóc, nấm độc.
Thức ăn bị nhiễm hóa chất.
Bảo quản kỹ thực phẩm, cần để bảo quản thực phẩm ở nhiệt độ thích hợp ở trong tủ lạnh.
Khuyên cáo nên bảo quản riêng thức ăn tươi sống và thức ăn đã chế biến riêng biệt.
Bạn nên tránh để thức ăn ở ngoài quá 3 giờ, đặc biệt là vào thời tiết nhiệt độ cao thì không nên để thức ăn ở ngoài quá 90 phút.
Chế biến thức ăn an toàn hợp vệ sinh, khâu chế biến thức ăn nên làm một cách sạch sẽ và an toàn.
Bạn cần nấu chín thức ăn ở nhiệt độ thích hợp.
Đặc biệt, cần phải rửa tay sạch sẽ trong quá trình chế biến thức ăn và tiếp xúc với thực phẩm sống và thực phẩm chín.
Cần phải rửa tay bằng xà phòng đề phòng sự xâm nhập của vi khuẩn, vi nấm.
Dụng cụ chế biến thức ăn cũng cần phải được vệ sinh sạch sẽ, tiệt trung rửa sạch bằng nước ấm hoặc bằng xà phòng trong quá trình sơ chế thực phẩm.
Ăn uống hợp vệ sinh, rửa tay sạch sẽ trước khi ăn.
Ăn chín uống sôi, có thể lựa chọn nơi ăn uống đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.